Thế giới đánh giá cao diễn đàn WEF ASEAN do Việt Nam tổ chức và cho rằng 27 năm qua mới có một diễn đàn tổ chức thành công cả về số lượng và chất lượng.
Các phiên thảo luận đưa ra vấn đề về nhận thức cũng như là hành động của cuộc cách mạng 4.0 ở khu vực ASEAN.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thông báo nội dung này tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 9 năm 2018 được khai mạc vào sáng nay.
Cùng dự có Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân.
Thông báo về việc ra mắt một cơ quan thường trực chính phủ, đó là Ủy ban Quản lý vốn các doanh nghiệp nhà nước, ra đời sau một thời gian chuẩn bị công phu.
Ủy ban sẽ quản lý vốn của 19 tập đoàn tổng công ty lớn nhất với số vốn trên 1 triệu tỷ đồng và tổng tài sản lên đến trên 2,3 triệu tỷ đồng, chiếm 4,6% GDP.
Cuộc họp chính phủ lần này bao gồm rất nhiều nội dung.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị các thành viên Chính phủ phải phát biểu ý kiến một cách trọng tâm.

Tháng 9 là tháng đạt được nhiều kết quả toàn diện trên mọi lĩnh vực và đến nay có thể khẳng định được có 8 chỉ tiêu vượt và 4 chỉ tiêu đạt được do Quốc hội giao trong năm 2015.
Uy tín của Việt Nam trong cộng đồng quốc tế được nâng lên.

Thủ tướng đề nghị các thành viên chính phủ làm rõ những tồn tại bất cập yếu kém.
Khó khăn thách thức trong phát triển, nêu phương hướng trong thời gian tới.
Đặc biệt là chiến tranh thương mại Mỹ Trung đang diễn ra.
Có một số vấn đề cụ thể như là CPI tháng 9 tăng 0,59%, chủ yếu do giáo dục, giá của dịch vụ giáo dục tăng 5,7% và đặc biệt là xăng dầu.
Xăng dầu tôi xin báo cáo các đồng chí biết là khả năng sẽ tăng hơn giờ cuối năm.
Nhiều nhân dân là có thể lên đến cả 90, trên 90 đô la một thùng.
Cho nên sức ép lạm phát còn rất lớn, cả nguyên nhân bên ngoài, bên trong.
Từ tỷ giá lãi suất đến.

Rõ hơn việc sản phẩm mạo danh hàng Việt Nam, hàng hóa tồn kho, chiến tranh thương mại.
thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ cần thảo luận làm rõ hơn việc sản phẩm mạo danh hàng việt nam
Khiếu kiện vào các băng nhóm tội phạm, lừa đảo xã hội cần phải có biện pháp giải quyết.